Có thêm một vụ hành hung các nhân viên tại bệnh viện xảy ra.
Theo đó, vào khoảng 15 giờ ngày 31 tháng 3, các bác sĩ và điều dưỡng tại khoa nội tổng hợp.
Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn đã bị một người đàn ông lăng mạ và hành hung.
Đây là hình ảnh camera của Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn ghi lại khoảng 15 h ngày 31 tháng 3.
Một người đàn ông mặc áo kẻ sọc đi giày thể thao đeo túi chéo đã đẩy một bác sĩ nam.
Và đánh liên tiếp một bác sĩ nữ và một điều dưỡng nữ.
Theo bác sĩ Trịnh Đình Cương, trưởng khoa nội tổng hợp Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn.
Được biết, bệnh nhân nhập viện với tình trạng đau đầu, buồn nôn, tay chân tê bì, mệt mỏi.
Sau khi nhập viện và đưa vào khoa nội tổng hợp, các bác sĩ đã tiến hành các bước cần thiết để lên phác đồ điều trị.
Tuy nhiên sau đó bệnh nhân kêu đau và tê tay, người nhà bệnh nhân, cụ thể là chồng.
Đã tức tốc gọi cho bác sĩ ca trực và có những lời to tiếng, lăng mạ.
Kèm những hành động côn đồ đánh hai bác sĩ nữ của ca trực.

Vụ hành hung bác sĩ gây náo loạn khu vực điều trị tại khoa nội tổng hợp.
Nhiều nhân chứng chứng kiến vụ việc cho biết.
Người đàn ông hành hung bác sĩ có thái độ rất hung hãn và liên tục buông lời đe dọa.
Thì có bác sĩ Cương đứng trong kia rồi, thì thấy hai bác sĩ này, một cháu này với một cháu nữa.
Thì là đi vội vàng đi từ trong kia ra đến chỗ này, thì là nó đi ra thì nó tát cái bác sĩ.
Úp xuống như thế này. Thế là đi ra sau này thì lại tát cái cháu này hất lên thế này.
Thì đầu ngửa lên lại tay lại cầm túm tóc thế này. Thế thì nó lại quay ra nó bảo thế này nhí.
Đâu còn thằng nào nữa. Thế là cô sợ quá thì cô cứ đi đi lại lại thì sáng nay.
Các bác sĩ vào tiêm cho bà cô thì bảo là hôm qua cháu cứ thấy cô đi đi lại lại, bảo là cô bức xúc quá.
Bởi vì là bác sĩ là người ta làm nhiệt tình như thế mà lại đánh người ta.
Thì cô không biết làm thế nào, cô cứ đi đi lại lại thế.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.